Hội nghị thượng đỉnh đặc biệt của G20 đã được tổ chức theo sáng kiến của nước Chủ tịch G20 Ả Rập Xê Út.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố chung G20 về ứng phó dịch COVID-19, trong đó thể hiện quyết tâm chính trị.
Cam kết mạnh mẽ và đoàn kết trong phòng chống dịch COVID-19, cũng như thúc đẩy kinh tế toàn cầu phát triển bền vững, bao trùm.
Tại hội nghị trực tuyến, các nhà lãnh đạo nhất trí triển khai mọi biện pháp y tế cần thiết để ngăn chặn dịch COVID-19.
Chia sẻ thông tin kịp thời và minh bạch, tăng cường phối hợp trong nghiên cứu và phát triển vaccine, thuốc đặc trị. Organizations
Đồng thời nâng cao khả năng chống chịu và sự phối hợp trong ứng phó với các dịch bệnh lây nhiễm trong tương lai.
Chia sẻ tại hội nghị, Việt Nam khẳng định quyết tâm chống dịch COVID-19, kiên trì thực hiện mục tiêu kép là kiểm soát dịch bệnh.
Và tiếp tục phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN 2020 đã và đang cùng các nước ASEAN đề cao tinh thần cộng đồng.
Gắn kết và chủ động thích ứng, thực hiện mạnh mẽ các biện pháp phối hợp hành động chống covid mười chín.
Đồng thời hợp tác chia sẻ thông tin, kinh nghiệm với nhiều nước G20 và các đối tác.